Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ông Thẩm Thiên Tinh.
Chủ tịch Tập đoàn Giai Nguyên Hồng Kông Trung Quốc.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những lĩnh vực mà tập đoàn đầu tư ở Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ mong muốn tập đoàn tham gia cổ phần hóa các doanh nghiệp của Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh mối quan hệ hợp tác Việt Nam Trung Quốc nói chung và Việt Nam Hồng Kông phát triển hết sức tốt đẹp.
Ấn tượng những dự án mà tập đoàn muốn đầu tư tại Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Trung Quốc, Hồng Kông làm ăn tại Việt Nam.
Theo đó, tập đoàn có thể tham gia quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước của Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, Trung Quốc và Việt Nam là đối tác chiến lược, Hồng Kông cũng là đối tác, thị trường quan trọng của Việt Nam.
Do đó hai bên có nhiều điều kiện thuận lợi để phát triển.
Ông Thẩm Thiên Tinh cho biết, tập đoàn Gia Nguyên hiện rất quan tâm và mong muốn mở rộng đầu tư ở Đông Nam Á.
Trong đó có Việt Nam, nhất là các dự án lớn về bất động sản như thành phố thông minh.
Đồng thời quan tâm quá trình cổ phần hóa, mua bán sáp nhập các doanh nghiệp nhà nước của Việt Nam.
Tham gia phát triển cơ sở hạ tầng của Hà Nội.
Ông mong muốn được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành Việt Nam ủng hộ trong quá trình đầu tư tại Việt Nam.
Cũng trong chiều nay, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tiếp mục sư Franklin Graham, Chủ tịch kiêm Giám.
Điều hành tổ chức nhân đạo quốc tế Samaritan's Purse International Relief Hoa Kỳ đang có chuyến thăm Việt Nam.
Và tham dự lễ kỷ niệm 500 năm ngày cải chính giáo hội.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam luôn tôn trọng và thúc đẩy các quyền con người.
Trong đó có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cho biết, Việt Nam là một quốc gia đa tôn giáo.
Có sự hiện diện của tất cả các tôn giáo lớn trên thế giới.
Đồng thời tín ngưỡng tôn giáo của người dân Việt Nam rất đa dạng và phong phú.
Hy vọng ngài Franklin Graham với ảnh hưởng và uy tín của mình trong cộng đồng tín hữu.
Chức sắc đạo Tin lành sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ nói chung.
Và hợp tác đối thoại về vấn đề tín ngưỡng tôn giáo giữa hai nước nói riêng.
Tiếp tục có nhiều hoạt động thiết thực hơn nữa trong các hoạt động hỗ trợ nhân đạo Việt Nam.
Mục sư Franklin Graham cảm ơn sự đón tiếp của Việt Nam và cho biết rất vinh dự được tham dự lễ kỷ niệm.
500 năm ngày cải chính giáo hội, đồng thời đánh giá cao chủ trương chính sách của Việt Nam.
Trong việc bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, tạo điều kiện tích cực để các giáo dân sống tốt đời đẹp đạo.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển của xã hội.
Mục sư đã bày tỏ coi trọng và ủng hộ việc xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với Việt Nam.
Sẽ tiếp tục tăng cường các hoạt động hỗ trợ nhân đạo đối với Việt Nam.
Thúc đẩy hợp tác, đối thoại về vấn đề tôn giáo, tín ngưỡng giữa hai nước.
Qua đó góp phần thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ nói chung.
Hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban công tác tuyên giáo 6.
Tháng cuối năm 2017, tham dự có đại diện lãnh đạo Ban Tuyên giáo các tỉnh, thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Tại hội nghị, các đại biểu được nghe, trao đổi, thảo luận và đánh giá các mặt hoạt động chủ yếu.
Như việc tổ chức học tập, quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 5, Trung ương 6 khóa 12.
Triển khai thực hiện chỉ thị 05 gắn với nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, công tác tuyên truyền.
Định hướng báo chí xuất bản, hoạt động báo cáo viên, công tác nắm bắt, phản ánh tình hình tư tưởng chính trị.
Dư luận xã hội, đấu tranh chống diễn biến hòa bình và ngăn chặn tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Công tác lý luận chính trị và lịch sử Đảng, công tác văn hóa văn nghệ và khoa giáo.
Hội nghị cũng nghe và quán triệt triển khai các nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng đầu năm 2015.
Chuẩn bị kết thúc năm tài khóa 2017 nhằm đưa ra các dự báo về kinh tế trong nước và thế giới.
Cùng xu hướng điều hành kinh tế vĩ mô những tháng đầu năm 2018 của chính phủ.
Được sự chỉ đạo của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Hôm nay, báo Diễn đàn Doanh nghiệp tổ chức.
Diễn đàn Doanh nghiệp 2018, thích ứng trong môi trường kinh tế đang biến đổi.
Dù phải còn gần một tháng nữa, nền kinh tế Việt Nam mới về đích 2015.
Nhưng những số liệu thống kê đến thời điểm này cho thấy.
Những mục tiêu mà chính phủ đặt ra đã gần như đạt được.
Tính đến thời điểm này, mục tiêu tăng trưởng 6,7% GDP năm 2017 đã nằm trong tầm tay.
Năm 2017 cũng là năm đầu tiên sau nhiều năm mà toàn bộ 13 chỉ tiêu.
Do Trung ương, Quốc hội giao được hoàn thành và hoàn thành vượt mức.
Cùng với đó, nhiều tổ chức quốc tế uy tín đều đánh giá năng lực cạnh tranh.
Môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam ngày càng được cải thiện.
Tuy nhiên, tại diễn đàn, nhiều dự án cho thấy năm 2018 vẫn còn nhiều thách thức.
Ngoài các yếu tố khách quan, còn là các vấn đề liên quan đến điểm yếu nội tại của nền kinh tế.
Vì vậy, cần tiếp tục tăng cường các nghiệp vụ giám sát và quản lý thận trọng.
Nhằm giảm thiểu rủi ro cho khu vực ngân hàng trong bối cảnh tín dụng tăng nhanh.
Duy trì tăng trưởng tốc độ cao, đi đôi với giảm nghèo bền vững.
Tiếp tục đẩy nhanh tái cơ cấu kinh tế, cải thiện môi trường kinh doanh.
Thưa quý vị và các bạn, hàng loạt cán bộ liên quan đến vụ lợn bị tiêm thuốc an thần.
Trước khi giết mổ tại cơ sở giết mổ Xuyên Á, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố kỷ luật.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tp Hcm đã thành lập hội đồng kỷ luật.
Đối với lãnh đạo Chi cục Chăn nuôi thú y.
Kết quả, xử lý cảnh cáo đối với tri cục trưởng và điều chuyển về làm phó tri cục trưởng Tri cục Thủy sản.
Đồng thời, giáng chức quyền trưởng trạm chăn nuôi thú y huyện Củ Chi.
Cách chức phó trưởng trạm chăn nuôi thú y huyện Củ Chi và điều động bố trí công tác khác.
Ngoài ra, cảnh cáo 16 viên chức trực tiếp thực hiện công tác kiểm soát giết mổ.
Tại cơ sở giết mổ có trong ca trực, khiển trách 3 viên chức trực tiếp thực hiện công tác kiểm soát giết mổ nhưng nghỉ ca trực.
Đồng Nai cùng với Bình Phước và Bà Rịa Vũng Tàu là ba tỉnh có diện tích cây điều lớn nhất cả nước.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, diện tích cây điều trên địa bàn tỉnh Đồng Nai liên tục giảm mạnh qua các năm.
Do người trồng đốn hạ để nhường đất cho các loại cây trồng khác.
Điều gì đã khiến cho loại cây một thời từng được xem là cây xóa đói giảm nghèo?
Nay lại đang bị nông dân quay lưng như vậy.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đây là một trong số ít những gốc điều còn sót lại trong vườn nhà ông Ngân.
Chúng được dùng để che nắng cho những cây bưởi này.
Năm ngoái, ông Ngân đã quyết định chặt bỏ gần như toàn bộ 2 hectare điều đang ở giai đoạn sung sức nhất.
Để chuyển sang trồng bưởi da xanh.
Không chỉ riêng hộ ông Ngân, nhiều hộ nông dân khác trong vùng.
Cũng đã quyết định chặt bỏ diện tích điều của mình để lấy đất đầu tư loại cây khác.
Như bưởi, sầu riêng và chanh dây.
Trong cái gần thời gian đây thì coi như là thời tiết như vậy cho nên cây điều là coi như là bị thất thu liên tục.
Bà con nhân dân đã nhìn thấy, đặc biệt là như cây bưởi da xanh là một, với cây sầu riêng là hai, là coi như.
Là có hiệu quả bởi vì đã nhìn thấy những thực tế người ta đã trồng ở đây.
Và người ta có thu hoạch, và đầu đường đầu ra cũng có và giá cả cũng ổn định.
Là bà con nhân dân là coi như là đang từ từ đã chuyển biến.
Từ cái đó, trước kia gia đình tôi là coi như là có 400 cây điều.
Nhưng mà bây giờ chúng tôi cắt đi chỉ còn khoảng 40-50 cây.
Để che những cái ánh nắng bớt đi thôi.
Theo tính toán của các hộ trồng điều.
Một hectare điều nếu đạt năng suất cao trên 3 tấn một hectare.
Với giá bán từ 22.000 đồng một kg trở lên.
Một năm cũng chỉ thu về được từ 70 đến 80 triệu đồng.
Trong khi nhiều loại cây khác tại địa phương.
Mỗi hectare một năm cho thu về tới trên 400 triệu đồng.
Đây là lý do khiến diện tích điều của nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh giảm mạnh.
Để chuyển đổi sang trồng các loại cây khác.
Vườn điều của gia đình tôi là trồng đến năm nay như thế là 13 năm.
Mà cái tình hình chăm sóc thì nói chung là cái năm vừa rồi nó bị sương muối với lại các thứ.
Nên là cái cây điều nó chết nhiều quá.
Nên là về cái sự chăm sóc mà phục hồi lại thì hơi khó.
Bây giờ gia đình thì muốn coi như phá.
những cây điều này là cây điều của gia đình tôi

Những năm gần đây, dưới tác động của thời tiết, sâu bệnh, các vườn điều trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Có năng suất bình quân thấp, chỉ khoảng 1 tấn trên 1 hectare.
Cộng với giá cả bấp bênh nên người trồng không thu được lãi cao, thậm chí có năm mất trắng.
Số cái diện tích đất mà nó không nằm ở liên quan tới rừng, bảo vệ rừng hoặc là chống xói mòn.
Những cái diện tích đó thì đảm bảo phải trồng đều xuyên suốt.
Đối với những diện tích và cái vùng đất nó phù hợp với những cái loại cây trồng khác.
Thì có cái hỗ trợ định hướng để cho người dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Nó phù hợp với cái quy hoạch địa phương và cũng tính chất lâu dài ở trong thời gian tới.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai.
Trong 5 năm gần đây, diện tích điều của tỉnh đã giảm hơn 10.000 ha.
Sản lượng giảm, hiệu quả sản xuất thấp, thu nhập từ điều không cao.
Nên việc cây điều hay bị người dân đốn bỏ để chuyển sang các loại cây khác cũng là điều tất yếu.
Tình trạng này đang diễn ra không chỉ ở Đồng Nai mà còn ở nhiều vùng điều trọng điểm khác trong cả nước.
Việc nhiều chủ vườn chặt điều đồng loạt như thời gian gần đây khiến nhiều người trong ngành lo lắng.
Sẽ tất yếu ảnh hưởng đến việc duy trì kim ngạch xuất khẩu điều nhân số 1 thế giới của nước ta hiện nay.
Báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày 7 tháng 12, bộ phận không khí lạnh tăng cường ở phía Bắc vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo vào khoảng đêm nay, bộ phận không khí lạnh tăng cường này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ có mưa vài nơi, gió đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Từ ngày tám tháng mười hai, ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời rét, vùng núi rét đậm, có nơi rét hại.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C, vùng núi từ 10 đến 13 độ C, vùng núi cao dưới 8 độ C.
Hà Nội trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C. Từ đêm ngày 7 tháng 12, ở Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6.
sau có lúc cấp 7, giật cấp 8. Từ ngày 8 tháng 12, ở vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và Nam Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế. Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu hôm nay cho biết.
Nhiều nước đang cân nhắc việc rời đại sứ quán tại Israel đến thành phố Jerusalem.
Tuyên bố trên được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố Washington công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Phát biểu trong một sự kiện của Bộ Ngoại giao Israel, Thủ tướng Netanyahu cho biết.
vẫn đang giữ lý tình hình của israel

Ông Netanyahu khẳng định khi nào đại sứ quán Mỹ chuyển đến Jerusalem, thậm chí là trước đó, thì nhiều nước cũng rời đại sứ quán.
Trước đó một ngày, một nguồn tin của truyền thông Israel cho biết Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã bày tỏ sự quan tâm đến việc di rời đại sứ quán từ Tel Aviv đến Jerusalem.
Trong khi đó, Cộng hòa Séc cũng công nhận Tây Jerusalem là thủ đô của Israel.
Trái ngược với Israel, người dân Palestine ngày hôm nay đã xuống đường phản đối quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Các cửa hàng thương mại, trường học, trường đại học, viện nghiên cứu ở bờ Tây và dải Gaza đều đóng cửa.
Các phe phái ở Palestine kêu gọi xuống đường ở quảng trường để biểu tình.
Các nhà lãnh đạo Palestine tiếp tục cảnh báo rằng động thái này có thể gây ra những hậu quả nguy hiểm.
Người dân Palestine cho rằng quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ phá hoại cuộc sống của họ và sẽ không chấp nhận điều này.
Tại giải Gaza, những người biểu tình đã đốt các áp phích mang cờ Mỹ, Anh và Israel.
Trong khi đó tại Thổ Nhĩ Kỳ, hàng nghìn người đổ ra đường và tập trung trước lãnh sự quán Mỹ ở thủ đô Istanbul để phản đối.
Họ tuyên bố khủng hoảng của người Israel là vấn đề của tất cả người Hồi giáo.
Bộ Ngoại giao Nga vừa lên tiếng cáo buộc các cơ quan tình báo Mỹ đang gia tăng sức ép đối với các nhà báo của Nga và tìm cách tuyển dụng họ.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh hai nước đang có nhiều động thái.
Trừng phạt qua lại nhằm vào các cơ quan truyền thông của nhau.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova nhấn mạnh.
Gần đây, các nhà báo của Nga, nhất là các nhà báo đang làm việc ở Mỹ, đang phải chịu áp lực rất lớn từ các cơ quan tình báo Mỹ, những đơn vị đang mưu toan tuyển dụng họ.
Theo bà Zakharova, những áp lực mà phía Mỹ gây ra cho các nhà báo Nga là chưa từng có tiền lệ và trên nhiều phương diện.
Sau khi đề nghị hợp tác của phía Mỹ bị các nhà báo Nga từ chối, họ lại tiếp.
Bằng cách thức khác như hối lộ, gây áp lực tâm lý và thậm chí là đe dọa trực tiếp.
Bà Zakharova tuyên bố Nga coi những động thái này là hành động chống lại tự do ngôn luận.
Mới đây nhất, hai viện của Quốc hội Nga đã cấm phóng viên một số hãng truyền thông của Mỹ.
Trong đó có Đài Tiếng Nói Hoa Kỳ và Đài Tự Do, được ra vào trụ sở và tác nghiệp tại các phiên họp của các cơ quan lập pháp Liên bang Nga.
Nhiệt độ trái đất vào cuối thế kỷ 21 có thể tăng hơn 0,5 độ C so với những dự đoán hiện tại.
Đây là cảnh báo được đưa ra trong một nghiên cứu mới được công bố.
Nhận định này đang khiến mục tiêu giữ nhiệt độ toàn cầu không tăng quá 2 độ C của các quốc gia trong Hiệp định Paris.
Trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Các tác giả công trình nghiên cứu đã đưa ra nhận định dựa trên việc theo dõi nhiệt độ của trái đất trong hàng thập kỷ.
Và khẳng định tình trạng ấm lên toàn cầu nghiêm trọng hơn các dự báo trước đó.
Thậm chí, các tác giả khẳng định nếu tình trạng phát thải vẫn tiếp diễn như hiện nay.
Thì có đến 93% khả năng rằng đến cuối thế kỷ thứ 21, nhiệt độ trái đất có thể tăng vượt lên 4 độ C.
Cho đến nay, với việc tăng thêm 1 độ C, trái đất đã chứng kiến nhiều thảm họa thiên tai như các trận lũ lụt.
Trận nóng lịch sử và các trận siêu bão cùng với nước biển dâng.
Trước đó, báo cáo hàng năm công bố tại Hội nghị Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP23 khẳng định.
Dù không xảy ra hiện tượng Enino, năm 2017 vẫn là năm trong top 3 năm có nhiệt độ cao nhất từng được ghi nhận trong lịch sử.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.